Phải bám sát các nghị quyết của Trung ương, của Chính phủ, gồm nghị quyết 27 về cải cách chính sách tiền lương.
Nghị quyết 28 về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Nghị quyết 107 của Chính phủ đẩy nhanh tiến độ thực hiện cải cách chế độ tiền lương.
Và cải cách tiền lương phải tiến hành đồng bộ đối với các đối tượng.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp của Ban chỉ đạo Trung ương.
Về cải cách chính sách tiền lương, bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công diễn ra vào chiều nay.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Nội vụ cần tiếp tục phối hợp với các bộ quản lý, ngành, lĩnh vực.
Để hoàn thiện xây dựng thang bảng lương, mức lương mới phải được cải thiện so với mức lương cũ.
Với tinh thần cải cách, công bằng, phải xét đến mối quan hệ giữa các đối tượng hưởng lương khác nhau.
Việc này vẫn tiếp tục làm quyết liệt, coi như chủ trương nhất quán của Ban chỉ đạo cải cách tiền lương nhà nước để các cấp, các ngành, các địa phương thực hiện tốt các nghị quyết 18, 18, 19 hôm nay. Về chế độ phụ cấp, nguyên tắc là phụ cấp ngành do Bộ trưởng quản lý ngành.
Lĩnh vực có hướng dẫn cụ thể theo khung do chính phủ quy định, bảo đảm ưu đãi phù hợp với từng đối tượng.
Thủ tướng nêu rõ cần có phương án tính toán điều chỉnh phù hợp với mức lương hưu từng thời kỳ.
đặc biệt là đối tượng về hưu trước năm một nghìn chín trăm chín mươi năm

Điều chỉnh chính sách ưu đãi đối với người có công rất quan trọng, là chính sách đặc biệt.
Thể hiện sự tri ân của đất nước, Đảng, nhà nước, làm sao người có công có cuộc sống bằng hoặc cao hơn mức sống trung bình của người dân nơi cư trú.
Năm 2020, tiếp tục thực hiện việc điều chỉnh theo nghị quyết Quốc hội và từ năm 2021 thực hiện điều chỉnh theo lộ trình cải cách tiền lương.